Trong khuôn khổ tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 và thăm Nhật Bản.
Hôm nay tại Phủ Thủ tướng Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng nhân dân Nhật Bản nhân sự kiện trọng đại nhà vua Naruhito lên ngôi.
Và việc Nhật Bản tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh G20 lần này.
Thủ tướng cũng khẳng định Việt Nam luôn coi Nhật Bản là đối tác tin cậy, quan trọng hàng đầu và lâu dài.
Thủ tướng Shinzo Abe đánh giá cao vị thế, vai trò và những thành tựu đối ngoại của Việt Nam trong thời gian qua.
Thủ tướng Shinzo Abe cũng đánh giá cao cộng đồng hơn 330.000 người Việt Nam tại Nhật Bản.
Coi đây là tài sản chung quý giá đối với quan hệ hai nước.
Về vấn đề này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị chính phủ Nhật Bản tiếp tục quan tâm.
Tạo môi trường thuận lợi cho người Việt Nam sinh sống, học tập và làm việc tại Nhật Bản.
Về hợp tác giữa hai quốc gia, hai thủ tướng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển thực chất trong quan hệ giữa hai nước.
Thể hiện qua việc ký kết một loạt các văn kiện hợp tác về y tế, giáo dục, phát triển nguồn nhân lực, tài chính.
Ngay trước cuộc hội đàm cấp cao Việt Nam Nhật Bản.
Hai thủ tướng nhất trí tiếp tục tăng cường sự tin cậy chính trị thông qua việc duy trì các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.